Để việc đưa hối lộ diễn ra thuận lợi, cựu chủ tịch AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã tạo ra cơ chế chính sách ngoại giao để Ban thư ký tài chính công ty AIC và cấp dưới thực hiện.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra kết luận điều tra vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC, Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp Hcm và các đơn vị liên quan, đề nghị truy tố 14 bị can.
Cựu Chủ tịch AIC Nguyễn Thị Thanh Nhàn bị đề nghị truy tố về tội đưa hối lộ, vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Dương Hoa Sô, cựu giám đốc Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp Hcm bị đề nghị truy tố về tội nhận hối lộ với số tiền cáo buộc nhận hối lộ 14,4 tỷ đồng.
Theo kết luận điều tra, để được tạo điều kiện trúng thầu, Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã trực tiếp điều hành chỉ đạo Ban thư ký tài chính công ty AIC quyết định phê duyệt chi tiền theo cơ chế hoặc ngoại giao cho Dương Hoa Sô.
Trước khi đấu thầu, Nhàn đã gặp và đề nghị Sô tạo điều kiện cho công ty AIC trúng thầu và sẽ chi tiền cảm ơn.
Sau khi đấu thầu các gói thầu từ năm 2015 đến năm 2018, Nguyễn Thị Thanh Nhàn đã chỉ đạo Trần Mạnh Hà và Trần Đăng Tuấn 6 lần đưa tiền cho Dương Hoa Sô với tổng số tiền hối lộ là 14,4 tỷ đồng.
Kết luận điều tra cho thấy cả 6 lần đưa nhận tiền đều diễn ra tại phòng làm việc của ông Dương Hoa Sô trong thời gian từ tháng 1 năm 2017 đến tháng 9 năm 2019.
Nguyễn Thị Thanh Nhàn đều giao cho cấp dưới là Trần Mạnh Hà và Trần Đăng Tấn trực tiếp đến phòng làm việc của ông Dương Hoa Sô tại Trung tâm Công nghệ Sinh học Tp Hcm, mỗi lần đưa những túi tiền có giá trị từ 2 tỷ đồng đến 3,9 tỷ đồng.
Khai báo tại cơ quan điều tra, ông Dương Hoa Sô thừa nhận đã nhận số tiền 14,4 tỷ đồng. Khi đưa nhận tiền không có ai khác ngoài ông Dương Hoa Sô.
Trần Mạnh Hà và Trần Đăng Tấn. Ông biết Hà và Tấn đưa tiền theo chỉ đạo của bà Nhàn AIC vì trước đó Nhàn có gặp Sô đề nghị tạo điều kiện cho công ty AIC được thực hiện dự án 12 BTN và công ty sẽ cảm ơn.
Kết luận điều tra xác định, sau khi nhận số tiền hơn 14 tỷ đồng thì ông Dương Hoa Sô đã chi như sau: chi cho Trần Thị Bình Minh, Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh hai lần, mỗi lần 500 triệu đồng, tổng cộng là 1 tỷ đồng.
Mục đích đưa tiền là để cảm ơn Minh đã tạo điều kiện.

Và 3 theo hướng thay thiết bị lạc hậu, bổ sung thiết bị mới.
Để thuận lợi trong việc nhận dự án, bà Nhàn làm quen với bà Trần Thị Bình Minh.
Cựu Phó Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư Thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó bà Nhàn cùng Phó Tổng Giám đốc AIC Trần Mạnh Hà đến phòng làm việc của bà Minh gặp gỡ.
Từ tháng 3 năm 2016, khi được giao phụ trách dự án 12 phòng thí nghiệm tại Trung tâm Công nghệ Sinh học.
Bà Minh nhiều lần gặp ông Dương Hoa Sô, đồng thời ông Hà cũng nhiều lần đến gặp nhờ bà Minh tạo điều kiện cho AIC.
Ngày 22 tháng 11 năm 2017, ông Sô ký tờ trình gửi Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Đề xuất điều chỉnh danh mục thiết bị và thời gian thực hiện giai đoạn 2 và 3 dự án.
Theo đó, giá trị thiết bị toàn dự án tăng từ 425 tỷ đồng lên gần 469 tỷ đồng.
Do tác động từ ông Hà và ông Sô nên khi tiếp nhận tờ trình.
Bà Minh chỉ đạo cấp dưới là ông Thắng và ông Nhi thực hiện, trực tiếp báo cáo cho bà Minh.
vào ngày mười ba
Tháng 12 năm 2017, bà Minh ký quyết định của Sở Kế hoạch và Đầu tư phê duyệt điều chỉnh dự án đầu tư 12 phòng thí nghiệm.
Và giá trang thiết bị tăng gần 44 tỷ đồng như đề xuất của ông Sô.
Hôm sau, ông Sô đề nghị phê duyệt dự toán cũng như điều chỉnh kế hoạch đấu thầu giai đoạn 2 và 3 trong năm 2018-2019.
Trên cơ sở thẩm định của ông Nhi và Thắng, giữa tháng 1 năm 2000.
Bà Minh ký phê duyệt điều chỉnh kế hoạch lựa chọn nhà thầu.
Khi thẩm định dự toán, ông Nhì cho rằng chưa có cơ sở pháp lý xem xét.
Thẩm định dự toán giai đoạn 2 và 3.
Ông Nhi và Thắng cùng đề xuất bà Minh họp với đại diện các sở liên quan để lấy ý kiến.
Làm rõ tổng dự toán dự án.
Tuy nhiên, bà Minh chỉ yêu cầu Trung tâm Công nghệ Sinh học sửa tờ trình, đề xuất phê duyệt dự toán.
Và yêu cầu ông Nhi Thắng tiếp tục thẩm định.
Thay vì hủy quyết định phê duyệt dự toán của trung tâm sai quy định trước đó.
Bà Minh cũng không họp với các sở ngành liên quan để làm rõ cơ sở thay đổi dự toán.
Sau đó bà Minh ký phê duyệt dự toán giai đoạn 2 và 3 với 12 phòng thí nghiệm.
Tổng giá trị gần 300 tỷ đồng, theo đề xuất của Trung tâm Công nghệ Sinh học.
Khai tại cơ quan điều tra, bà Minh thừa nhận khi điều chỉnh dự án.
Dự toán đã không thực hiện đúng nhiệm vụ được giao, vi phạm quy định pháp luật.
Bà giải thích việc không tổ chức họp với các sở ngành bởi sắp nghỉ hưu và bị ông Hà và Sô tác động.
Bà Minh bị cáo buộc đã bỏ qua sai sót, tạo điều kiện cho AIC trúng thầu dự án 12 phòng thí nghiệm.
Gây thiệt hại 33 tỷ đồng.
Do được tạo điều kiện khi thẩm định điều chỉnh dự án, dự toán.
Trong gần năm rưỡi, từ tháng 9 năm 2016 đến tháng 1 năm 2018.
Ông Hà 4 lần đến gửi quà bà Minh, tổng 900 triệu đồng.
Ngoài ra, ông Dương Hoa Sô hai lần đưa tiền cho bà Minh tổng 1 tỷ đồng.
Bà Minh nhận 1,9 tỷ đồng và đã tiêu dùng cá nhân.
Lập quân xanh ngồi không hưởng lợi.
Đầu năm 2015, ông Nguyễn Xuân Vũ, Chủ tịch công ty Gen Việt.
Đề nghị bà Nhàn cho tham gia liên danh thực hiện dự án.
Bà Nhàn đồng ý với điều kiện Gen Việt thực hiện toàn bộ khâu chuyên môn.
Như mua hàng, bàn giao lắp đặt, hướng dẫn vận hành, bảo trì, bảo hành.
Lợi nhuận AIC vẫn phải đảm bảo như ban đầu.
Cơ quan điều tra xác định AIC đứng đầu liên danh, lo ngoại giao và chi phí.
Phần lợi nhuận do Gen Việt đàm phán giảm giá với nhà cung cấp thì công ty.
Tuy nhiên, do Gen Việt chưa đủ năng lực.
Nên ông Vũ để công ty đối tác tham gia liên danh Gen Việt có 10% vốn góp của Việt Á.
Để tránh khiếu kiện nếu trúng nhiều gói thầu.
Lãnh đạo công ty đối tác chỉ đạo cấp dưới nhờ công ty V-Medimax đứng tên hộ một gói thầu.
Các bị can thỏa thuận liên danh AIC và đối tác sẽ trúng hai gói thầu giai đoạn 1.
Vimedimex trúng một gói.
Theo kết luận điều tra, lãnh đạo công ty đối tác còn đề nghị thay đổi một số thiết bị.
Trong danh mục do ông Quân lập.
Sau đó ông Quân chuyển danh mục, dự toán thiết bị đã thay đổi.
Được ông Sô phê duyệt cho phía đối tác biết để chuẩn bị tham gia đấu thầu.
Việc thay đổi thiết bị mà vẫn phải đảm bảo 40% lợi nhuận cho AIC.
Nên dự toán vốn gói thầu cao hơn 20 tỷ đồng so với giá đã duyệt.
Để tháo gỡ, ông Sô chỉ đạo cấp dưới thuê tư vấn thẩm định hợp thức giá dự toán.
Hồ sơ mời thầu được xây dựng theo hướng có lợi cho liên danh AIC.
Vimedimex dựa theo năng lực thế mạnh của các công ty này.
Quy định về nhân sự trong hồ sơ mời thầu cũng cao hơn mức tối thiểu để hạn chế nhà thầu khác tham gia.
Diện hợp đồng tương tự từ công nghệ sinh học, y dược.
Được mở rộng thành khoa học công nghệ y dược để liên danh đủ điều kiện dự thầu.
Theo cáo buộc, do được ông Sô chỉ đạo, biết rõ hồ sơ mời thầu.
Do Trần Vinh Vũ, giám đốc công ty tư vấn Hồng Hà tạo lập có lợi cho liên danh AIC và đối tác.
Nhưng ông Nguyễn Viết Thạch, trưởng ban quản lý đầu tư xây dựng công trình thuộc Trung tâm Công nghệ Sinh học.
Và Nguyễn Trần Long, chuyên viên Ban Quản lý Đầu tư xây dựng công trình vẫn thẩm định thông qua.
Tại cơ quan điều tra, ông Sô thừa nhận đã thỏa thuận, thông đồng, nâng giá.
Tiết lộ danh mục thiết bị trước khi đấu thầu, thông đồng lập hồ sơ mời thầu.
Tạo điều kiện cho AIC và các công ty AIC chỉ định trúng thầu.
Đáp lại, ông Sô được bà Nhàn chỉ đạo nhân viên 6 lần đưa quà cảm ơn, tổng 14,4 tỷ đồng.
Ông Dương Hoa Sô, cựu giám đốc Trung tâm Công nghệ Sinh học, bị đề nghị truy tố tội nhận hối lộ.
Khi Trung tâm Công nghệ Sinh học mở thầu, đối tác phối hợp với AIC làm hồ sơ dự thầu cho cả liên danh và các công ty quân xanh.
Đến thời điểm đóng thầu, nhân viên AIC nộp hồ sơ dự thầu cho liên danh.
Nhiều nhân viên các công ty nộp hồ sơ dự thầu cho các công ty quân xanh.
Kết quả thực hiện, Trung tâm Công nghệ Sinh học thanh toán cho AIC hai gói thầu trị giá hơn 106 tỷ đồng.
AIC thanh toán cho Gen Việt gần 89 tỷ đồng.
Nguồn hàng đầu vào, Vimedimex được Trung tâm Công nghệ Sinh học thanh toán một gói thầu 53,4 tỷ đồng.
Trong khi tiền hàng 52,5 tỷ đồng được hưởng 800 triệu đồng.
Bằng thủ đoạn tương tự, công ty AIC của bà Nhàn tiếp tục trúng nhiều gói thầu giai đoạn 2 và 3.
Thuộc dự án 12 phòng thí nghiệm Trung tâm Công nghệ Sinh học.
Ông Sô cũng giao Quân nghiên cứu, điều chỉnh danh mục thiết bị giai đoạn 2 và 3.
Sao cho đảm bảo chất lượng và lợi nhuận dự kiến 40% cho AIC.
Trước khi trình Sở Kế hoạch và Đầu tư điều chỉnh dự án.
Trong cả ba giai đoạn, AIC và Mofa trúng 6 gói thầu, các công ty do AIC chỉ định trúng 3 gói thầu.
Hành vi của các bị can gây thiệt hại gần 95 tỷ đồng và phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với bà Nhàn, bị can này vẫn đang bỏ trốn.
Song C03 căn cứ lời khai của các bị can và các chứng cứ khác để xác định bà này là chủ mưu.
Cầm đầu trong việc để nhóm AIC thông đồng gây thiệt hại hơn 83 tỷ đồng.
Đây là vụ án thứ ba bà Nhàn bị xử lý hình sự nhưng hiện trốn truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình tiếp theo.